Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Vừa đấu tranh thành công chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng và thu giữ 144 viên ma túy tổng hợp và 12 bánh heroin.
Cụ thể vào lúc 0 giờ 30 phút ngày 8 tháng 1 tại bản Tá Xú Lình, xã Xín Thầu, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tăng hai đối tượng là Tần Xảo sinh năm 1977 và Tần Đậu sinh năm 1982.
Cùng chú tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 24 bánh lớn hình vuông bọc băng keo chống ẩm màu vàng.
Bên trong có các gói nhỏ có chứa 144 viên ma túy tổng hợp.
Hai bánh hình vuông bọc băng keo màu đen chứa chất bột màu trắng dạng nén là heroin, trọng lượng khoảng 700 gram.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận được một người đàn ông chưa rõ danh tính ở tỉnh Lai Châu.
Thuê đến khu vực cột mốc số 2 tuyến biên giới Việt Nam Lào lấy ma túy từ hai đối tượng mang quốc tịch Lào.
Rồi mang bán lại cho một đối tượng mang quốc tịch Trung Quốc không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Đang trên đường di chuyển đến địa điểm giao hàng thì bị phát hiện bắt giữ.
Mở rộng chuyên án cho đến 1 giờ 30 phút ngày 9 tháng 1 tại khu vực bản Púng Giắt 2, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ đối tượng Mùa A Dế sinh năm 1989, trú tại huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Cùng tăng vật là mười bánh heroin trọng lượng khoảng 3,5 kg.
Tại cơ quan điều tra, Mùa A Dế khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho đối tượng mang quốc tịch Lào.
từ biên giới vào nội địa giao cho một đối tượng người việt nam chưa rõ danh tính với tiền công là ba mươi triệu đồng